Doanh nghiệp cần minh bạch hơn trong việc hoạch toán chi phí sản xuất kinh doanh.
Nhà nước cần hỗ trợ doanh nghiệp tìm kiếm đầu ra sản phẩm.
Quy hoạch ngành sản xuất đi kèm với định hướng thị trường.
Là những vấn đề chúng tôi sẽ đề cập đến trong chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp ban đầu được triển khai tại tp hcm.
Nhưng đến nay được nhân rộng ra cả nước, góp phần hỗ trợ vốn kịp thời cho doanh nghiệp.
Ổn định sản xuất kinh doanh, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Các chuyên gia tài chính ngân hàng đều đánh giá cao chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Là chương trình hành động cụ thể chưa từng có tiền lệ đối với một cơ quan quản lý nhà nước về tiền tệ và hoạt động ngân hàng.
Chương trình còn cho thấy tính chủ động, sáng tạo và sự tích cực thúc đẩy tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Từ phía ngân hàng nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Bên cạnh đó, giải quyết thủ tục cho vay, xây dựng quy trình vay là một trong những vấn đề cải tiến hàng đầu của các ngân hàng hiện nay.
Đẩy nhanh nguồn vốn ra nền kinh tế và tích cực triển khai thực hiện nghị quyết 19 và nghị quyết 35 của Chính phủ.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
Xây dựng doanh nghiệp Việt Nam có năng lực cạnh tranh, phát triển bền vững.
Sáng kiến của Ngân hàng Trung ương cộng với chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh.
Để kết nối là gì? Tức là phải xem xét từng doanh nghiệp một.
Mặc dù họ đang nợ nhưng mà.
Họ có phương án để làm ăn trả nợ thì mạnh dạn cho vay.
Thì lúc bây giờ ngân hàng thương mại có sự gọi là thảo luận đánh giá của chính quyền.
Một cách minh bạch như vậy để họ có thể mạnh dạn cho vay.
Để giúp doanh nghiệp họ làm ăn, họ có tiền trả nợ.
Và họ cũng tránh tình trạng trường hợp là nếu xảy ra cái việc mất tiền hay là không đòi được nợ.
Thì họ không vi phạm.
Cái chuyện mà gọi là quy định là cố ý làm trái.
Đây là một chương trình ra đời là một cái tình thế như vậy.
Và rất là may mắn và tốt đẹp.
Thì tôi là người theo dõi chương trình này ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì phải nói rằng là tới năm 2000, 2 năm sau.
Thì những doanh nghiệp mà bắt đầu chương trình này.
Thì không ông nào lại gây ra nợ xấu cả.
Mà làm ăn trả nợ được.
Nói nôm na, ngân hàng thành công.
Nuôi nợ.
Để rồi được nợ.
Đấy là cái mà cái chương trình nó bắt đầu.
Thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đã và đang có nhiều điều kiện để tiếp cận nguồn vốn tín dụng ngân hàng.
Có được điều đó, một phần là nhờ hiệu quả của chương trình kết nối doanh nghiệp ngân hàng.
Được thành phố Hồ Chí Minh khởi động đầu tiên trong cả nước.
Từ năm hai nghìn.
Thời điểm Hồ Chí Minh hết sức khó khăn.
Và ít điều kiện để tiếp cận tín dụng.
Thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm này.
Qua hơn 5 năm thực hiện.
Tổng số tiền cho vay theo chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Lên đến 124.300 tỷ đồng.
Cho khoảng 4.140 doanh nghiệp.
Là một công ty cũng rất lâu năm.
Công ty thành lập năm 92.
Và đến nay thì trong cái quá trình làm việc ấy.
Cũng làm việc nhiều năm.
Và bây giờ chúng tôi cảm thấy thuận lợi nhất.
Là vừa rồi là được kết nối với tất cả các ngân hàng.
Do quá trình mà vừa kết nối được với cái ngân hàng đấy.
Thì cái điểm thuận lợi là các ngân hàng.
Họ cần doanh nghiệp hơn.
Và mong muốn là chúng tôi được gắn kết hơn.
Cho chúng tôi vay một cách dễ dàng hơn.
Thuận lợi hơn.
So với trước khi mà có những cái chương trình kết nối với doanh nghiệp.
Từ chương trình kết nối doanh nghiệp ngân hàng.
Mối quan hệ tín dụng khách hàng trước đây.
Thường phát triển theo hướng một chiều.
Doanh nghiệp đi cầu cạnh ngân hàng.

Đã có sự thay đổi tích cực.
Tương hỗ hiệu quả hơn.
Ngân hàng hiện tại đã đi tìm doanh nghiệp.
Cùng doanh nghiệp ngồi lại.
Tháo gỡ những nút thắt và tư vấn cho doanh nghiệp.
Cả về kế hoạch tài chính.
Dòng tiền quản lý dự án.
Mà doanh nghiệp cần ngân hàng thẩm định cho vay.
Bản thân các doanh nghiệp đại đa số.
Cũng đã ý thức và khắc phục tình trạng.
Hai sổ sách kế toán.
Tăng cường tính minh bạch.
Nâng cao trình độ quản trị doanh nghiệp.
Xây dựng dự án có hiệu quả khả thi.
Vốn tín dụng đã đến với doanh nghiệp.
Với lãi suất hợp lý.
Đặc biệt là các lĩnh vực ưu tiên.
Theo đúng định hướng của chính phủ.
Nếu với lãi suất mà.
Ngắn hạn là 5,5.
Và dài hạn là 7.
Mà được vay trên cái thế chấp là.
Tài sản hình thành trong vốn vay.
Thì đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thực sự đây là một cái.
Hỗ trợ rất là lớn.
Vì hiện nay lãi suất trung bình.
Mà các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đang đi vay thì khoảng từ 7.
bảy bảy năm trở lên
Nếu như mà vay với lãi suất.
5% mà cho ngắn hạn.
Thì đối với việc mở rộng.
Sản xuất kinh doanh thì rất là tốt.
Và cả dài hạn là 7%.
Thế chấp bằng cái hình thành từ.
Tài sản hình thành từ vốn vay nữa.
Thì nếu cái này được kích hoạt.
Thì hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ trong nước rất rất lớn.
Cái lãi suất về trung hạn.
Tương đối là cao.

Từ 7 đến từ 8 đến.
10%.
Trong khi trung hạn các ngành nghề.
Giống như các doanh nghiệp Việt Nam.
Ở khối ASEAN.
Người ta đang từ 5 đến 7%.
Với các doanh nghiệp mà.
Sử dụng nguồn vốn USD.
Vay trung hạn thì chúng ta đang 5.
Đến 6%.
Trong khi các doanh nghiệp cùng ngành nghề của Indo, Mã Lai.
Thì đang từ 2 đến 3%.
Đặc biệt một số.
Doanh nghiệp đầu tư ở Thái Lan.
Cho cái công nghệ mới.
Cho cái công nghệ sạch.
Hoặc là có ý tưởng sáng tạo.
Họ được vay đến 0,1%.
Trong hơn 5 năm qua.
Từ khi bắt đầu triển khai thực hiện.
Chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Từ tháng 7 năm 2012 đến nay.
Chương trình đã giải ngân cho vay.

Với số tiền lên đến 761.805.

Bình quân cho vay mỗi năm.
Đạt trên 126 tỷ đồng.
Đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hiệp hội các doanh nghiệp.
Ở các quận cho rằng.
Đối tượng được hỗ trợ vốn.
Chưa tập trung nhiều vào doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ.
Vốn ít tài sản thế chấp.
Không có nhiều lợi thế.
Tiếp cận ngân hàng.
Bằng doanh nghiệp lớn.
Một số cái doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa.
Họ đã trải qua thời kỳ.
Mà từ 2012 đến nay.
Họ nhỏ mà.
Thành ra cái nợ họ cũng nhỏ.
Và cái nợ xấu họ cũng nhỏ luôn.
Nhưng mà cái nợ xấu của họ.
Thì lúc này nó xấu như.
Của người lợn lớn.
Có nghĩa là có những doanh nghiệp nhỏ.
Bây giờ họ nợ chỉ có 80 triệu thôi.
Và bên cạnh đấy thì có những doanh nghiệp lớn.
Họ nợ 8.000 tỷ.
Thì hai cái xấu đó họ.
Ngân hàng nhà nước đang đánh đồng như nhau.
Và họ bị đưa lên CIC.
Và ngay chúng trong năm đấy.
Họ đã trả hết 80 triệu.
Nhưng bây giờ tất cả các hồ sơ của cái doanh nghiệp này.
Đi vay tất cả thương mại cổ phần.
Thì đều thấy cái nợ xấu của họ 80 triệu.
Mặc dù bây giờ họ chỉ cần vay 500 triệu.
Ý tôi nói rằng.
Cái việc mà doanh nghiệp nhỏ họ đã khắc phục được nợ.
Thì chúng ta có những quy định.
Xóa đi, không để họ treo như vậy.
Mà cái treo của cái doanh nghiệp này.
Hình như tới 2020.
Thì trong cái tiếng xấu này của 80 triệu.
Nó sẽ đeo đẳng cái doanh nghiệp này suốt 5 năm nữa.
Suốt thêm hai vài ba năm nữa.
Thì cái việc mà họ sẽ đi vay rất là khó.
Phải nói thực sự là hiện nay.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mặc dù trong cái.
Thì cũng đã có nói đến cái chuyện.
Sẽ có những cái nguồn lực.
Các cái quỹ.
Hình thành các quỹ để hỗ trợ cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhưng mà thực sự hiện nay.
Doanh nghiệp vừa nhỏ.
Nó đang gặp nhiều cái khó khăn.
Trong tiếp cận vốn.
Bởi vì một là vẫn còn đang.
Duy trì cái cơ chế là cho vay.
Thông qua tài sản thế chấp.
Thì cái đó là cái khó của doanh nghiệp.
Thứ hai là bản thân doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Do cái đặc thù như thế nên rõ ràng là nó.
Kinh doanh nó có rủi ro.
Hơn là những doanh nghiệp lớn.
Thế nên cái lãi suất.
Cho vay của các tổ chức.
Tài chính ngân hàng.
Hiện nay thì lại vẫn là cao hơn so với.
Đối với doanh nghiệp lớn.
Bắt đầu khởi động từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình đã nhân rộng triển khai trên toàn quốc.
Với nhiều hình thức đa dạng và phong phú.
Đây là chương trình phối hợp.
Trên phạm vi rộng có hiệu quả.
Thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Góp phần thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp về phát triển kinh tế xã.
Tại các địa phương.
Cụ thể, chương trình đã góp phần đưa tín dụng.
Toàn nền kinh tế tăng ngay từ đầu năm.
Và kết quả 9 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Đã tăng lên một trăm.
So với cuối năm hai nghìn mười tám.
Dư nợ cho vay.
Đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đến cuối tháng 8.
Chiếm 21% dư nợ nền kinh tế.
Trong 9 tháng đầu năm hai nghìn.
Đã có trên 300 buổi gặp gỡ.
Đối thoại giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Được tổ chức.
Qua đó, các ngân hàng cam kết.
Cho vay các doanh nghiệp mới.
Gần 570.000 tỷ đồng.
Và đã giải ngân hơn 550 tỷ đồng.
Cho khách hàng doanh nghiệp.
Số tiền được gia hạn.
Cơ cấu lại kỳ hạn trả nợ.
Là gần 30.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, các ngân hàng còn áp dụng.
Các hình thức hỗ trợ khác.
Như giảm lãi suất cho vay.
Đối với các khoản vay cũ.
Cho các doanh nghiệp.
Với tổng dư nợ được hỗ trợ.
Gần 20.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian tới.
Để nâng cao năng lực kết nối ngân hàng doanh nghiệp.
Các ngân hàng thương mại.
Cần cải tiến thủ tục.
Giảm chi phí để doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận với vốn hơn.
Mặt khác, các doanh nghiệp.
Cần minh bạch hoạch toán, kế toán.
Để ngân hàng nhìn thấy được.
Tạo niềm tin lẫn nhau.
Có như vậy mới kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Và đáp ứng nhu cầu vốn vay.
Cho sản xuất kinh doanh, cho doanh nghiệp.
Hiện nay, nhóm doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vốn chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu doanh nghiệp.
Vì vậy, các ngân hàng thương mại.
Cần cải tiến thủ tục.
Giảm chi phí để doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận vốn hơn.
Đừng để còn khái niệm xin cho.
Trong mối quan hệ giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Bởi ngân hàng cũng là doanh nghiệp.
Nếu không có khách hàng vay vốn.
Thì ngân hàng cũng không tồn tại được.
Những cái chương trình kết nối với ngân hàng.
Sẽ mở rộng hơn.
Với những đối tượng khó khăn như tôi vừa nói.
Có nghĩa đi theo chuyên đề.
Bây giờ không phải là ký ký.
Ký như mọi khi, hồi xưa ký như mọi khi là rất cần.
Gặp nhau ký mà để cần nguồn vốn.
nhưng bây giờ bắt đầu trong nguồn vốn từng đối tượng
Có những đối tượng đã ổn định rồi.
Thì có thể là đã ký trong 5 năm qua.
Có khi giờ chúng ta không cần ký nữa.
Mà ký cho những đối tượng mà như tôi vừa nói.
Chuyên đề cho ông công nghệ phụ trợ.
Kết nối chuyên đề trong khởi nghiệp sáng tạo.
Chuyên đề cho ông xuất khẩu trái cây.
Chuyên đề trồng rau sạch.
đó mình làm những chương trình đó
Thì rõ ràng những doanh nghiệp nó sẽ rất là cụ thể.
Cái mong muốn của chúng tôi.
Và cũng giống như là của các anh em.
Của các hội doanh nghiệp.
Của các doanh nghiệp khác.
Đều mong muốn rằng ngân hàng sau này.
Và bây giờ là tiếp tục ủng hộ.
Và duy trì cái chương trình.
Kết nối với doanh nghiệp.
Đồng thời là mở cái hướng rộng ra.
Có thể cho doanh nghiệp.
Vay một cách dễ dàng hơn.
Cho doanh nghiệp vay dễ dàng hơn.
Là coi như là.
Nếu muốn đánh giá cho vay ở ngành đó.
Thì nên có những chuyên gia tư vấn về.
Chính cái ngành đó.
Thì họ hiểu sâu về cái ngành đó hơn.
Thì họ sẽ tư vấn cho ngân hàng.
Tốt hơn là ngân hàng đi tư vấn ngược lại.
Để nâng cao năng lực kết nối ngân hàng với doanh nghiệp.
Về phía các doanh nghiệp.
Cần nâng cao năng lực sản xuất kinh doanh.
Tổ chức sản xuất phù hợp.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Để nâng chất lượng sản phẩm.
Phù hợp với thị trường.
Đặc biệt đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cần minh bạch hạch toán, kế toán.
Để ngân hàng nhìn thấy được.
Tạo niềm tin lẫn nhau.
Bởi thời gian qua, đây là vấn đề nghẽn.
Giữa quan hệ ngân hàng và doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cái điều quan trọng nhất là.
Doanh nghiệp cần phải được hỗ trợ.
Về vấn đề nguồn nhân lực.
Để cái hoạt động của doanh nghiệp.
Nó đi vào cái bài bản.

Tính chuyên nghiệp.
Từ trong cái sổ sách kế toán.
Cũng như trong cái vấn đề quản trị.
Cái điểm thứ hai nữa là.
Chúng ta phải củng cố và phát triển.
Cái hệ thống quỹ.
Bảo lãnh tín dụng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và chính cái nơi đó làm cầu nối.
Để mà giúp cho doanh nghiệp.
Tiếp cận được cái nguồn vốn cho vay.
Cũng như là giúp cho cái hệ thống ngân hàng.
Tạo được một cái cơ sở.
Vật chất tạo thêm một cái niềm tin.
À.
Có cái quỹ tín dụng bảo lãnh.
Để mà ngân hàng có thể là.
Hỗ trợ vốn cho doanh nghiệp.
Như vậy phải đòi hỏi cái sự chung sức.
Của cả hai phía.
Từ cái người cho vay, người đi vay.
Và về phía quản lý nhà nước.
Thì lúc đó cái quá trình mà.
Tiếp cận vốn nó mới được diễn ra dễ dàng.
Bởi vì doanh nghiệp thì khát vốn.
Ngân hàng thì rất là cần là cho vay.
Nhưng mà trên hết cái nền tảng đó.
Là vấn đề về đảm bảo an toàn vốn.
Và như vậy thì chúng ta phải có.
Cái quỹ hỗ trợ.
Cái quỹ tín dụng bảo lãnh.
Doanh nghiệp.
Đồng hành cùng ngân hàng doanh nghiệp.
Thì chính quyền các địa phương.
Cần làm tốt công tác quy hoạch.
Ngành nghề sản xuất.
Tạo điều kiện hợp thức hóa tài sản của doanh nghiệp.
Để doanh nghiệp tiếp cận vốn tốt hơn.
Theo hướng rõ ràng, minh bạch hơn.
Và giảm rủi ro cho doanh nghiệp.
Các chính sách hỗ trợ đi kèm.
Ở các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp sạch.
Cần làm rõ ràng hơn.
Bởi nếu không có chính sách rõ ràng thì doanh nghiệp.
Ngân hàng cũng chết, nhiệm vụ thị trường này là của nhà nước.
Và rất cần chính quyền xử lý nghiêm.
Những trường hợp lợi dụng chính sách hỗ trợ vốn.
Không đúng mục đích.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Khi các đại biểu chất vấn.
Về các lĩnh vực cho vay của ngân hàng.
Đặc biệt là cho vay đối với các doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ, thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Chúng tôi dự kiến là sẽ tiếp tục.
Xem xét để gia hạn.
Cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cái nhu cầu vốn vay ngắn hạn.
Về ngoại tệ để hỗ trợ.
Cho các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để qua đó góp phần mà thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Nhưng tuy nhiên.
Trong thời gian tới thì Ngân hàng Nhà nước.
Sẽ báo cáo Chính phủ là tiếp tục kiên trì.
Cái định hướng là.
Từng bước hạn chế cái lộ trình.
Vay ngoại tệ.
Các doanh nghiệp chúng tôi cũng đề nghị là phải chủ động.
Trong cái việc xây dựng cái phương án kinh doanh.
Trong cái lộ trình đó.
Để chuyển sang các cái quan hệ vay bằng đồng Việt Nam.
Tuy nhiên chúng tôi cũng khẳng định là.
Từng cái bước đi phải có lộ trình.
Và phải đáp ứng được và phù hợp.
Với cái sự phát triển của doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp để tháo gỡ khó khăn.
Phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, có thể khẳng định.
Mối quan hệ giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Là mối quan hệ kinh tế song phẳng.
Bởi ngân hàng cũng cần khách hàng.
Và ngược lại, doanh nghiệp cũng cần ngân hàng.
Để nâng cao năng lực kết nối.
Giữa ngân hàng với doanh nghiệp.
Cả ngân hàng và doanh nghiệp.
Cần tìm ra những nút thắt gây cản trở.
Có như vậy hệ thống ngân hàng.
Mới xứng đáng là mạch máu của nền kinh tế.
Còn các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mới góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email kinh tế và dự báo thnd.
Số điện thoại 0243 266 9503.